Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Thủ tướng Shinzo Abe đã chứng kiến các bộ ngành và cơ quan hai nước trao đổi 4 văn kiện ký kết liên quan tới việc hợp tác trong các dự án về phát triển nhân lực, quản lý đất đai, xây dựng và phát triển đô thị.
Trong sáng nay tại Tokyo cũng đã diễn ra một sự kiện quan trọng trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước của Chủ tịch nước Trần Đại Quang tới Nhật Bản, hội nghị xúc tiến đầu tư Việt Nam với sự tham dự của trên 600 doanh nhân hai nước.
Phát biểu trước doanh nhân hai nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh Việt Nam cam kết tạo môi trường kinh doanh thông thoáng, thuận lợi, bình đẳng cho các nhà đầu tư Nhật Bản, cánh cửa luôn rộng mở chào đón các doanh nghiệp, doanh nhân Nhật Bản tại Việt Nam.
Theo Chủ tịch Tổ chức Xúc tiến Thương mại Nhật Bản và Thứ trưởng Bộ Kinh tế Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản, Việt Nam đang trở thành đối tác kinh tế vô cùng hấp dẫn với các doanh nghiệp Nhật Bản. Nhật Bản luôn là đối tác hàng đầu của Việt Nam với trên 3.700 dự án, có tổng vốn đầu tư đăng ký.
Trên 50 tỷ đô la. Chuyến thăm của Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn đại biểu Việt Nam sẽ mở ra tương lai tốt đẹp, đưa sự hợp tác giữa các doanh nghiệp Nhật Bản và Việt Nam phát triển lên tầm cao mới.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho biết, hướng tới mục tiêu xây dựng quốc gia công nghiệp theo hướng hiện đại, Việt Nam đang có nhu cầu rất lớn về phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng, năng lượng hiện đại, đồng bộ, hệ thống giáo dục tiên tiến.
Đây là những lĩnh vực Nhật Bản có thế mạnh, là thời cơ quý báu để các doanh nghiệp, doanh nhân Nhật Bản nắm bắt để mở rộng hợp tác, đầu tư tại Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam là luôn coi trọng quan hệ hợp tác với Nhật Bản dựa trên sự chia sẻ những lợi ích địa chính trị, kinh tế chiến lược, quan hệ hữu nghị tin cậy đã được vun đắp trong suốt 45 năm qua.
Trong thời gian tới, Việt Nam mong muốn thúc đẩy quan hệ kinh tế thương mại đầu tư giữa hai nước, luôn coi cộng đồng doanh nghiệp doanh nhân Nhật Bản là đối tác chiến lược hàng đầu trong tiến trình tái cấu trúc nền kinh tế, đổi mới sáng tạo, phát triển kinh tế tri thức, nâng cao chất lượng tăng trưởng và năng lực cạnh tranh quốc gia.
Cũng tại hội nghị xúc tiến đầu tư Việt Nam, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã chứng kiến lễ trao 3 giấy chứng nhận đầu tư và 14 biên bản ghi nhớ về các dự án hợp tác giữa doanh nghiệp địa phương hai nước.
Chứng kiến lễ công bố mở đường bay thẳng Hà Nội Osaka của hãng hàng không Vietjet Air sẽ được khai thác khứ hồi hàng ngày kể từ ngày 8 tháng 11 năm 2000.
Trước khi tham dự hội nghị xúc tiến đầu tư Việt Nam, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã có cuộc tiếp Chủ tịch Tổ chức Xúc tiến Thương mại Nhật Bản JETRO Hiroyuki Ishige.
Chủ tịch nước cảm ơn và đánh giá cao sự hợp tác, hỗ trợ của JETRO đối với Việt Nam nói chung và Bộ Kế hoạch và Đầu tư nói riêng.
Thời gian qua, trong việc kết nối doanh nghiệp, tổ chức các hội nghị xúc tiến đầu tư, phối hợp tổ chức các cuộc tọa đàm giải quyết các khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp.
Trao đổi về các lĩnh vực hợp tác đầu tư giữa Việt Nam và Nhật Bản, Chủ tịch nước đề nghị JETRO thúc đẩy các doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư vào Việt Nam.
Trong các lĩnh vực nông nghiệp sạch, nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, công nghiệp phụ trợ, cơ khí chế tạo và hỗ trợ Việt Nam nâng cao chuỗi giá trị nông sản.
Thực phẩm, tạo điều kiện cho hàng hóa nông lâm thủy sản Việt Nam tiếp cận thị trường Nhật Bản.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Quảng Ngãi.
Cùng dự buổi làm việc có Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ và lãnh đạo một số bộ ngành liên quan.
Để ngành lọc hóa dầu và năng lượng khí điện thực sự trở thành ngành, lĩnh vực kinh tế mũi nhọn.
Chủ lực của tỉnh Quảng Ngãi nói riêng, khu vực miền Trung Tây Nguyên và cả nước nói chung.
Tỉnh Quảng Ngãi kiến nghị chính phủ điều chỉnh, bổ sung định hướng phát triển khu kinh tế Dung Quất.
Thành trung tâm lọc hóa dầu và năng lượng quốc gia và các quy hoạch nhánh của quy hoạch ngành quốc gia.
Về năng lượng, phát triển điện lực, hạ tầng dự trữ, cung ứng xăng dầu.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá Quảng Ngãi đã có nhiều khởi sắc về kinh tế xã hội.
Thời gian qua, tỉnh có quyết tâm lớn trong chỉ đạo, quản lý điều hành, song Quảng Ngãi vẫn còn nghèo.
Thủ tướng mong cấp ủy, chính quyền các cấp của Quảng Ngãi cố gắng hơn nữa, đổi mới hơn nữa trong thực hiện các mục tiêu phát triển.
Thủ tướng nhất trí để khu kinh tế Dung Quất trở thành trung tâm lọc hóa dầu quốc gia, đưa Dung Quất trở thành nhà máy chất lượng.
Hiệu quả, an toàn, đóng góp nhiều hơn nữa cho phát triển của tỉnh và cả nước.
Thủ tướng cũng đề nghị Quảng Ngãi tăng cường nâng cấp hạ tầng cơ sở, nhất là sân bay, cảng biển.
Khơi thông đồng bộ hạ tầng huyết mạch quốc gia để kích thích phát triển sản xuất.
Thủ tướng khuyến khích tỉnh kêu gọi đầu tư theo hình thức PPP trong đầu tư phát triển để có nguồn vốn rộng rãi.
Thực hiện tốt nguyên tắc bình đẳng, công khai minh bạch trong ứng xử với doanh nghiệp, nhà đầu tư.
Để nhà đầu tư yên tâm phát triển sản xuất, kinh doanh trên địa bàn.
Cùng với đó, tỉnh cần tiếp tục thu hút đầu tư, đẩy nhanh tiến độ cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước trực thuộc.
Thủ tướng lưu ý Quảng Ngãi chú trọng hơn nữa phát triển kinh tế tư nhân tại địa phương.
Và đặc biệt là quan tâm không ngừng cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Trong quá trình phát triển, tỉnh cần chú ý đến các huyện miền núi.
Các xã nghèo diện 30A vẫn còn nhiều khó khăn để có chính sách hợp lý.
Đặc biệt, tỉnh cần bảo vệ, giữ gìn tốt đảo Lý Sơn, rà soát, điều chỉnh và thực hiện nghiêm quy hoạch.
Để Lý Sơn trở thành điểm sáng về thu hút đầu tư.
Thủ tướng chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi tiến hành sơ kết nửa nhiệm kỳ.
Trình Ban Chấp hành Đảng bộ và Hội đồng Nhân dân tỉnh cho ý kiến.
Để đưa ra một tầm nhìn toàn diện, đa dạng hơn về mục tiêu phát triển của địa phương trong thời gian tới.
Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao, chiều nay, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng.
Đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Và trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề báo chí quan tâm.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về việc bốn người Việt Nam bị bắt giữ tại Singapore.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Hiện nay thì theo chỉ đạo của Bộ Ngoại giao thì Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore.
Đang liên hệ với các cơ quan chức năng của Singapore để xác minh thông tin về vụ việc.
Và trong trường hợp cần thiết thì sẽ có các biện pháp bảo hộ công dân.
Về việc Bộ Thương mại Hoa Kỳ áp đặt thuế chống bán phá giá.
Và chống trợ giá với mặt hàng thép nhập khẩu từ Việt Nam có vật liệu từ Trung Quốc.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Việt Nam luôn tuân thủ nghiêm túc các quy định của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Các cơ quan và doanh nghiệp của Việt Nam đã phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan của Hoa Kỳ.
Để cung cấp đầy đủ thông tin, làm rõ nguồn gốc xuất xứ của nguyên liệu.
Quy trình sản xuất thép tại Việt Nam.
Việt Nam cho rằng các vấn đề thương mại giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Cần được xem xét một cách khách quan, công bằng, phù hợp với những quy định.
Của Tổ chức Thương mại Thế giới và thông lệ quốc tế.
Tránh làm ảnh hưởng đến quan hệ kinh tế, thương mại đang phát triển tốt đẹp giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Tôi cũng được biết hiện nay Hoa Kỳ đã thông báo cho phép miễn trừ áp dụng biện pháp.
Nếu doanh nghiệp Việt Nam thỏa mãn các yêu cầu của Bộ Thương mại Hoa Kỳ.
Việt Nam cũng đề nghị phía Hoa Kỳ tạo thuận lợi để các doanh nghiệp Việt Nam.
Được hưởng miễn trừ theo quy định.
Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội, Bộ Y tế tổ chức lễ meeting hưởng ứng.
Ngày Thế giới không thuốc lá và tuần lễ quốc gia không thuốc lá.
Nạn dịch thuốc lá toàn cầu hiện đang giết chết hơn 7 triệu người mỗi năm.
Trong đó có 900.000 ca tử vong gây ra bởi các bệnh do hút thuốc lá thụ động.
Sử dụng thuốc lá cũng là nguyên nhân thứ hai gây ra các bệnh tim mạch.
Và 30% số người tử vong do bệnh tim mạch có nguyên nhân từ việc tiếp xúc thụ động với khói thuốc lá.
Chủ đề Ngày Thế giới không thuốc lá năm 2018 là thuốc lá và bệnh tim mạch.
Thông qua chủ đề này, Tổ chức Y tế Thế giới WHO mong muốn nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Về mối liên quan giữa việc sử dụng thuốc lá và bệnh tim mạch.
Thúc đẩy công chúng, chính phủ và các tổ chức thực hiện cam kết bảo vệ sức khỏe tim mạch.
Bằng cách bảo vệ người dân tránh khỏi tác hại của việc hút thuốc lá và hút thuốc lá thụ động.
Đẩy mạnh việc thực thi chính sách để làm giảm nhu cầu sử dụng thuốc lá một cách hiệu quả.
Nhân ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh tổ chức nhiều hoạt động vui chơi và tặng quà.
Cho các bệnh nhi tại Bệnh viện Ung Bướu, Bệnh viện Nhi Đồng 1, Nhi Đồng 2.
và bệnh viện ở các tuyến quận huyện tại tp hcm.
Với mong muốn xoa dịu nỗi đau bệnh tật và động viên tinh thần các bệnh nhi đang nằm điều trị.
Tại bệnh viện, chiều 30 tháng 5 tại Bệnh viện Ung bướu Thành phố Hồ Chí Minh.
Báo Tuổi Trẻ phối hợp đoàn cơ sở Bệnh viện Ung Bướu Thành phố Hồ Chí Minh đã trao tặng 170 phần quà.
Trị giá 1 triệu đồng mỗi suất dành cho các em thiếu nhi đang điều trị tại bệnh viện.
Ngoài ra, nhiều hoạt động vui chơi tại khoa nội 3 Bệnh viện Ung Bướu như phiên chợ không đồng.
Giao lưu với chú hề, biểu diễn múa rối và phát các suất ăn, sữa miễn phí tại mỗi phòng bệnh.
Cũng trong đợt này, ban tổ chức đã trao 8 suất hỗ trợ cho các bệnh nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Điều trị bệnh, mỗi suất trị giá 10 triệu đồng. Gia đình có con đau bệnh thì lên đây lúc đầu thì buồn lắm, nhưng mà lên đây thấy các nhà hảo tâm và các cô các chú đồ giúp đỡ cho những bé thì thấy rất vui, dòm như bệnh viện giờ giống như một gia đình lớn của mấy đứa bé vậy đó. Thấy ba mẹ cũng vui nhưng mà các em cũng vui, cũng an ủi được phần nào. Nhân cái dịp 1 tháng 6 này thì đó là một cái hoạt động trọng điểm của bệnh viện, chăm lo cái vật chất và nhất là động viên cái tinh thần.
Cũng nhân dịp này, lớp học nét chữ xanh tại khoa ung bướu.
Huyết học Bệnh viện Nhi đồng 2 Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức tặng quà và nhiều hoạt động vui chơi.
Cho các bệnh nhi đang nằm điều trị tại bệnh viện.
Đó là nguồn động viên rất lớn cho các em nhằm giúp các em vượt qua những khó khăn.
Và có nhiều nghị lực để vượt qua được bệnh tật. Tuổi thơ của các bé thì nó có cái nhu cầu về vui chơi, về học tập giống như nhau. Nỗi đau thì có thể là đau ít, đau nhiều, nhưng mà cái đó thì đều như nhau hết. Thực ra trong tâm lý.
Các chương trình hoạt động dành cho thiếu nhi là món quà thiết thực.
Thể hiện sự quan tâm chăm sóc và trách nhiệm của toàn xã hội.
Đồng thời là động lực để các em phát huy tinh thần hăng say học hỏi.
Năng động, tự tin hơn trong cuộc sống, góp phần động viên tinh thần giúp các em.
Quên đi những đau đớn, chiến thắng bệnh tật, ổn định sức khỏe.
Và để các em tiếp tục hành trang cắp sách đến trường. Xin được chuyển sang những tin tức quốc tế.